Này chúng tôi ngoài ra vẫn thực hiện việc công tác phối hợp với các lực lượng như hãng tàu, đơn vị kinh doanh kho bãi cảng và có thể nói rằng là đến nay các lực lượng trên địa bàn đã phối hợp tương đối nhịp nhàng và không để xảy ra một cái tình trạng ách tắc hoặc là tồn đọng hàng. Để thực hiện hiệu quả hơn nữa sự phối hợp giữa hai bên, các doanh nghiệp kinh doanh cảng mong muốn cơ quan hải quan cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế phối hợp các quy định trách nhiệm cụ thể.
Hướng dẫn doanh nghiệp về đáp ứng nhu cầu trang thiết bị, hệ thống kết nối giữa doanh nghiệp và cơ quan hải quan về tờ khai hàng hóa.
Tăng cường công tác đào tạo, tập huấn cho cán bộ cảng về trình tự, thủ tục xử lý.
Trong khuôn khổ Ngày hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh năm 2019, mới đây, Sở Du lịch thành phố đã chủ trì tọa đàm Kinh doanh khách sạn trong thời đại công nghệ số.
Buổi tọa đàm đã thu hút các nhà quản lý, các công ty giải pháp công nghệ cũng như nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực khách sạn và dịch vụ lưu trú trên địa bàn thành phố.
Tại buổi tọa đàm, đại diện Sở Du lịch thành phố cho biết, tính tới cuối năm 2018, trên địa bàn thành phố đã có 2.937 cơ sở lưu trú du lịch các loại với hơn 60.000 phòng.
Hệ thống này đã góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo sức hấp dẫn cho du lịch thành phố.
Tuy nhiên, thực trạng ứng dụng công nghệ thông tin và công nghệ số tại các khách sạn trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều bất cập.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang có những cái ảnh hưởng rất là rõ rệt đến các lĩnh vực trong đời sống kinh tế xã hội và ngành khách sạn thì cũng không ngoại lệ.
Việc ảnh hưởng của xu hướng của cách mạng này tác động trực tiếp đến việc quản lý, kinh doanh cũng như vận hành của các doanh nghiệp cơ sở lưu trú du lịch và cơ quan quản lý nhà nước.
Yêu cầu phải ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý nhà nước, quản lý an ninh cũng như kinh doanh, thậm chí ứng dụng ngay từ khâu thiết kế đối với ngành khách sạn và cơ sở lưu trú đặt ra vô cùng cấp thiết trong bối cảnh nền kinh tế chia sẻ số.
Nhưng hiện tại, yêu cầu này còn thiếu chiến lược thực hiện, hạn chế về nguồn vốn, hạn chế về hạ tầng thông tin, cũng như nhân sự thực hiện.
Với cái sự hỗ trợ của công nghệ 4.0 thì những cái dữ liệu về khách hàng mục tiêu, thị trường mục tiêu.
Sẽ được phân tích và xử lý, được cái đơn vị tư vấn tập hợp đầy đủ cái thông tin, và những cái thông tin đó nó sẽ giúp định hình ra một cái mô hình khách sạn.
Tại buổi tọa đàm, giải pháp các doanh nghiệp vừa và nhỏ nên sử dụng dịch vụ công nghệ thông tin của các đơn vị chuyên nghiệp được đưa ra như một giải pháp cân bằng giữa bài toán kinh doanh và đầu tư.
Dù phải đối mặt với nhiều thách thức, song việc ứng dụng thành công công nghệ thông tin sẽ tạo ra một bước đột phá trong công tác quản lý và kinh doanh dịch vụ lưu trú của thành phố.
Thưa quý vị, nắng nóng gay gắt những ngày qua không chỉ ảnh hưởng đến các hoạt động thường nhật của người dân mà còn khiến cho nhiều người phải nhập viện cấp cứu vì sốc nhiệt, đột quỵ.
Chủ yếu là người già và trẻ nhỏ có đề kháng kém hay những người thường phải làm việc ngoài trời.
Tại Bệnh viện Lão Khoa, thành phố Hà Nội, các bác sĩ liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu.
Nhiều trường hợp liên quan đến thời tiết nắng nóng gay gắt.
Phần lớn là do huyết áp, sốc nhiệt.
Phải nói rằng là thời tiết ảnh hưởng rất lớn đấy ạ.
Rất lớn làm cho cái người già, cái thứ nhất là người gọi mệt mỏi, bải hoải, đi lại là không vững, và đặc biệt là rất là bị chóng mặt.
Và ăn vào là nôn ra.
Chính vì ăn vào nôn ra chứ không có cái sức ở trong người, đâm ra là chân tay nó cứ bủn rủn, đi lại không vững.
Nên cái thời tiết là ảnh hưởng lớn.
Mà ngủ nhất là ngủ.
Các cụ ngủ cứ chập chờn chập chờn không ngủ được.
Có một cụ vào viện đây, đúng không ạ?
Đầu tiên tôi nghĩ là thời tiết nó nắng nóng thôi.
Nhưng thực ra khi vào chụp lên phim MRI sọ não thì đã là một cái tai biến mạch não rồi.
Mình cũng nghĩ là nó cũng chỉ là do thời tiết nắng nóng nó hơi đau đầu một chút, vài hôm nó lại hết.
Như vậy thì có thể đấy là đã tăng huyết áp rồi và nguy cơ đã bị tai biến.
Ở những bệnh viện khác, bệnh nhân nhập viện cũng gia tăng vì không chịu được áp lực của thời tiết khắc nghiệt.
Nắng nóng ảnh hưởng đến cơ chế điều hòa thân nhiệt, làm cho nhiệt độ cơ thể tăng cao, gây chóng mặt, lơ mơ, rối loạn ý thức.
Thân nhiệt tăng cao cũng ảnh hưởng đến chức năng tim phổi, hệ thần kinh.
Tình trạng này đặc biệt nguy hiểm với những trường hợp có bệnh mãn tính như tăng huyết áp, bệnh phổi mãn tính, thậm chí tử vong.
Chúng ta không nên đi ra ngoài nắng nóng mà ở cái lúc mà nhiệt độ cao.
Tôi lấy ví dụ đặc biệt là sau 10 giờ đến khoảng trước 3 giờ chiều.
Khi các bạn đi làm việc mà phải làm việc ở môi trường ở nắng nhiều là nên đội mũ, nón và che chắn.
Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ phải uống nước nhiều.
Khi uống nước nhiều như vậy thì sẽ bù đủ lại lượng nước cho chúng ta.
Và như vậy sẽ làm giảm, tránh đi cái tình trạng là chúng ta bị hạ huyết áp và giảm cho cái thân nhiệt của chúng ta.
Như vậy nó sẽ tránh được cái tình trạng đột quỵ.
Các chuyên gia khuyến cáo khi thấy người có biểu hiện sốc nhiệt, cần đưa bệnh nhân vào chỗ mát, nới lỏng và cởi bớt quần áo.
Khẩn trương đưa đến cơ sở y tế gần nhất, không dùng thuốc hạ sốt bởi không có tác dụng trong trường hợp sốt do sốc nhiệt.
Sự kết hợp giữa hàng không và du lịch đang là xu thế kinh doanh hiệu quả trên thế giới.
Đối với hàng không, sự phát triển thêm của hãng hàng không và đường bay mới nên nhiều điểm đến được khách hàng lựa chọn.
Đối với du lịch, những trải nghiệm trong các lễ hội, những sản phẩm đậm chất vùng miền cùng với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đã thu hút sự khám phá của con người.
Chính vì vậy, các hãng hàng không Việt Nam hướng đến những điểm mạnh của du lịch để tăng doanh thu.
Đây là những tiết mục nghệ thuật độc đáo.
Được biểu diễn bởi các nghệ sĩ đến từ Cộng hòa Pháp và Cộng hòa Liên bang Đức do Vietnam Airlines phối hợp với Đại sứ quán Đức tổ chức.
Đây là cách mà Vietnam Airlines giới thiệu không gian lễ hội đậm chất châu Âu ngay giữa lòng Hà Nội cho du khách tham quan sự kiện Vietnam Airlines Festa.
Hoạt động này được Vietnam Airlines tổ chức 2 tháng một lần, nằm trong chuỗi chương trình hợp tác phát triển du lịch, văn hóa xã hội giữa Vietnam Airlines và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Lần đầu tiên tôi đến Việt Nam và chặng bay của tôi từ Pháp tới Việt Nam.
Điểm đến đầu tiên của tôi là Hà Nội. Rất nhiều ấn tượng tốt đẹp và những thú vị những ngày ở đây.
Tôi cũng đang muốn tham khảo những địa điểm du lịch nổi tiếng mà Vietnam Airlines đang có, tất nhiên là giá ưu đãi rồi.
Đặt vé du lịch mà đi kết hợp với cả đặt vé máy bay kết hợp với du lịch thì nó sẽ rất là tiện cho những khách hàng.
Để mình có thể là trải nghiệm tốt nhất về chuyến bay và những cái dịch vụ của du lịch kết hợp với hàng không. Nên là em thích là đi trải nghiệm những cái nền văn hóa mới ở những đất nước khác ấy, thì tất nhiên là mình sẽ đi máy bay rồi thì.
Những cái deal đấy thì cũng hy vọng là mình sẽ tìm kiếm được, mình sẽ thấy là ở đây để mình có phù hợp với cái nhu cầu cũng như là khả năng của mình để mình có thể được trải nghiệm nhiều hơn.
Hiện nay các hãng hàng không trong nước đã kết hợp với các tập đoàn bất động sản để phát triển đường bay từ các điểm nội địa và quốc tế tới các cơ sở du lịch.
Vui chơi giải trí, qua đó mang đến cho khách hàng những trải nghiệm mới mẻ với chi phí phù hợp.
Tiếp theo chương trình, cảnh báo tình trạng đuối nước trên cạn.
Bất cập trong dừng hợp đồng lao động ở các cơ quan đơn vị tại Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, mùa hè nắng nóng.
Nhiều gia đình có thói quen cho trẻ đi tắm biển hoặc là đi bơi.
Tuy nhiên, có một hiện tượng gọi là đuối nước trên cạn vô cùng nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến tính mạng của trẻ.
Nhưng không phải phụ huynh nào cũng biết về hiện tượng này.
Mời quý vị cùng tìm hiểu về hiện tượng đuối nước trên cạn để phòng tránh tai nạn đáng tiếc cho trẻ nhỏ.
Khi cho con đi bơi, tắm biển vào mùa hè, hầu hết các bậc cha mẹ đều cho trẻ được nghỉ ngơi sau khi trẻ ra khỏi bể nước.
Sau khi đã lau khô người, cha mẹ thường yên tâm cho trẻ chơi tự do mà không lo con mình sẽ bị đuối nước.
Tuy nhiên, không phải lúc nào cũng như vậy.
Đuối nước cạn hay còn gọi là đuối nước thứ cấp có thể xảy ra sau khi trẻ đã đi bơi về.
Thế nhưng phần lớn phụ huynh đều không biết đến hiện tượng này, càng không biết cách xử lý.
Cái trường hợp đuối nước thứ phát thì tôi càng lo lắng, bởi vì nếu gặp phải trường hợp này tôi không biết xử lý thế nào cả.
Có tên là đuối nước trên cạn vì hiện tượng này liên quan trực tiếp đến nước.
Nhưng xảy ra khi.
Nạn nhân đã ra khỏi bể bơi hay vùng biển.
Đây là một dạng đuối nước do phổi bị ngấm nước gây co thắt các dây thanh âm.
Khi dây thanh âm bị sưng, các đường hô hấp bị chặn dẫn đến tình trạng ngạt thở.
Cái lượng nước mà tích ở trong phổi của trẻ lúc đấy ấy, nó chưa đủ lớn để gây cho trẻ suy hô hấp là đuối nước ngay lập tức.
Nhưng cái lượng nước đấy dần dần nó sẽ gây ra tình trạng viêm và cái tổn thương đường thở đấy nó tích lũy dần.
Nó gây ra tình trạng tăng tiết, xuất tiết vào cái dịch vào trong lòng.
Cái đường thở đấy và giống như là biểu hiện một cái tình trạng đuối nước trên cạn.
Và người ta gọi đấy là gì? Đuối nước trên cạn.
Tức là trẻ có biểu hiện như là khó thở này, tức ngực này, hoặc là cảm thấy mệt mỏi rất là nhiều.
Thậm chí là buồn nôn, nôn và đau tức ngực.
Và tình trạng này sẽ nhanh chóng tiến triển đến những cái giai đoạn sau.
Đó là tình trạng suy hô hấp, trẻ biểu hiện như là tím tái, khó thở, thậm chí là hôn mê và có thể tử vong trong bệnh cảnh đó.
Các chuyên gia khuyến cáo nếu thấy trẻ có dấu hiệu của đuối nước trên cạn nên đưa trẻ đi khám ngay để có biện pháp xử lý kịp thời.
Ngoài ra, nếu hiện tượng đuối nước xảy ra ở các ao hồ với nguồn nước không bảo đảm vệ sinh.
Bệnh nhân còn thêm nguy cơ bị nhiễm khuẩn máu, nhiễm trùng phổi, tổn thương phổi.
Bởi phản xạ đầu tiên của người đuối nước luôn là hít vào, nên các chất bẩn cũng đi theo vào cơ thể, cần hết sức cảnh giác.
Thực hiện chỉ đạo của các bộ ngành trung ương về tinh giản biên chế.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các đề án sắp xếp tổ chức biên chế, sáp nhập các đơn vị hành chính sự nghiệp.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, cách làm cứng nhắc không đồng bộ đã bộc lộ nhiều bất cập.
Điều này đã khiến cho nhiều hoạt động điều hành tại địa phương bị trì hoãn và đình trệ.
Từ đầu năm 2019, huyện Đức Phổ đã chấm dứt hợp đồng lao động làm công việc chuyên môn trong cơ quan hành chính và đơn vị sự nghiệp.
Người lao động diện hợp đồng làm việc tại cơ sở giáo dục, văn hóa, sự nghiệp khác phải nghỉ việc.
Nhân viên kế toán, y tế, văn thư, thủ quỹ đồng loạt nghỉ việc khiến hoạt động của cả các trường mầm non đến trung học cơ sở bị trì trệ.

Bị thư viện cũng là hợp đồng. Còn một cái khó nữa, cả ngành á, chỉ có hai giáo viên là thư viện trong biên chế thôi. Thì bây giờ đồng loạt họ nghỉ. Thì trước mắt là cái cuộc thi ở ngày hội đọc sách của tỉnh. 14.
Huyện thành phố của tỉnh Quảng Ngãi đã giải quyết nghỉ việc cho những nhân viên hợp đồng.
Tuy nhiên do chưa chuẩn bị và không có phương án tuyển dụng, bổ sung các vị trí làm việc có định biên nên nảy sinh nhiều vấn đề gây khó khăn cho hoạt động tại cơ sở.
Để phục vụ tốt cho nhân dân. Cách làm chủ quan cứng nhắc sẽ gây khó khăn cho cơ sở, không đạt được mục tiêu mà chính sách chủ trương lớn đã đề ra.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh có thể đóng cửa 1.600 nhà thuốc nếu không hoàn thành kết nối cơ sở dữ liệu dược quốc gia trước ngày 15 tháng 5 năm 2019.
Đó là khẳng định của Phòng Nghiệp vụ Quản lý Dược, Sở Y tế Tp Hcm.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, toàn bộ các nhà thuốc phải sử dụng phần mềm.
Kết nối vào hệ thống dữ liệu dược quốc gia.
Tuy nhiên, đến ngày 18 tháng 4 năm 2019 mới chỉ có 4.700 nhà thuốc trong tổng số 6.300 nhà thuốc trên địa bàn dùng phần mềm kết nối này, đạt tỷ lệ 75%.
Trước đó, thành phố cũng là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện đề án tăng cường kiểm soát kê đơn thuốc và bán thuốc kê đơn giai đoạn 2021-2025.
Chúng tôi cũng sẽ tổ chức các cái đoàn để hậu kiểm, rồi giám sát, kiểm tra và thanh tra.
Sẽ cho ngưng hoạt động đối với những nhà thuốc mà không thực hiện nối mạng mà không có lý do chính đáng.
Hệ thống cơ sở dữ liệu dược sẽ giúp ngành y tế quản lý toàn bộ chuỗi cung ứng thuốc từ sản xuất, nhập khẩu, phân phối bán buôn, bán lẻ, kiểm soát ngăn chặn thuốc giả, thuốc hết hạn, thuốc kém chất lượng, kiểm soát việc kê đơn, bán thuốc theo đơn, hạn chế tình trạng lạm dụng kháng sinh, kê thêm thuốc không hợp lý, kê tập trung vào một số nhà cung cấp.
Truy xuất nguồn gốc xuất xứ, tình trạng thuốc tại các cơ sở và trên thị trường, đảm bảo công tác thu hồi thuốc đúng và đủ theo quy định.
Toàn bộ sản phẩm đối với thuốc của Pharmacity khi nhập về thì đối với Pharmacity sẽ tạo ra một cái QR code. Dựa vào với một cái QR code này thì mình có thể truy xuất được cái nguồn hàng, có thể là từ lúc nhập vào cho tới lúc lưu kho dẫn tới cái cửa hàng.
Với phần mềm được kết nối giữa nhà thuốc và hệ thống dữ liệu, người tiêu dùng có thể dễ dàng truy xuất lịch sử mua hàng.
Với thông tin chi tiết về sản phẩm cũng như người bán và yên tâm hơn về nguồn gốc xuất xứ.
Sáng ngày 20 tháng 4 tại tỉnh Hải Dương, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Tập đoàn Công nghệ Viễn thông Quân đội Viettel cùng trường Trung học cơ sở Thạch Lỗi, huyện Cẩm Giàng tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tuyên truyền cho các thầy cô giáo, các đoàn viên thanh niên và nhân dân trên địa bàn hiểu về biển đảo quê hương.
Tại cuộc thi, các em học sinh được tìm hiểu về văn hóa của nhà nước, về chủ quyền biển, đảo, luật cảnh sát biển Việt Nam, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và kết quả thực hiện nhiệm vụ của cảnh sát biển Việt Nam, tuyên truyền về tác hại của ma túy, ảnh hưởng xấu của bạo lực học đường và cách phòng chống.
Tưởng sẽ là lựa chọn thích hợp. Bộ sách Học viện Viễn Thám được mua bản quyền.
mình nghĩ là đó sẽ là một cái cửa mở ra một tầm nhìn về thế giới hiện đại và những vấn đề của thế giới ngày nay cho các bạn đọc giả trẻ
Các bạn mình đi, có thể nói là đi du hành khắp thế giới, tham gia vào rất nhiều nhiệm vụ. Mình nghĩ là đó sẽ là một cái cửa mở ra một tầm nhìn về thế giới hiện đại và những vấn đề của thế giới ngày nay cho các bạn độc giả trẻ. Bộ truyện hấp dẫn độc giả trẻ thời đại 4.0 với những thành tựu khoa học công nghệ đỉnh cao như phòng trải nghiệm giả lập thể thực tế ảo.
Ong máy, vật thể bay siêu nhỏ có thể điều khiển bằng giọng nói.
Khác với những bảo bối trong chuyện thần tiên, những chi tiết này đều lấy cảm hứng từ các phát minh khoa học.
Của các viễn thám gia của National Geographic, tạo cảm giác về một thế giới gần gũi, chân thực với người đọc.
Trong phần tin quốc tế, Anh bắt giữ hai nghi phạm liên quan tới vụ sát hại nữ nhà báo tại vùng Bắc Ireland.
Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ hai công dân UAE nghi là gián điệp.
Cảnh sát vùng Bắc Ireland thuộc Anh vừa bắt hai nghi phạm liên quan tới vụ sát hại nữ nhà báo Lyra McKee tại thành phố Londonderry cách đây 2 ngày.
Trong một tuyên bố, lực lượng cảnh sát Bắc Ireland cho biết các nhà điều tra đã bắt giữ hai thanh niên 18 và 19 tuổi.
Theo luật chống chủ nghĩa khủng bố do bị tình nghi có liên quan tới cái chết của nữ nhà báo Lyra Mckee.
Nhà báo Lyra Mckee, 29 tuổi, làm việc cho báo Faber và được đánh giá là ngôi sao đang lên.
Trong lĩnh vực báo chí điều tra. Cô đã bị một tay súng bắn chết khi đang đưa tin tại hiện trường về vụ bạo động trong đêm 18 tháng 4 ở Londonderry.
Các đảng chính trị tại Bắc Ireland đã cùng lên án vụ tấn công, đồng thời khẳng định sự đoàn kết chống lại hành động tàn ác trên.
Trong khi đó, hàng trăm người dân tại các thành phố trên khắp vùng Bắc Ireland đã tổ chức lễ cầu nguyện cho nhà báo Markey.
Theo giới chức Bắc Ireland, bạo loạn xảy ra sau khi lực lượng chức năng tiến hành khám xét một ngôi nhà ở thành phố trên.
Trong bối cảnh những người theo chủ nghĩa dân tộc ở Bắc Ireland chuẩn bị kỷ niệm sự kiện.
Cuộc nổi dậy phục sinh năm 1916 chống lại sự thống trị của Anh tại Ireland.
Cơ quan chức năng Thổ Nhĩ Kỳ vừa bắt hai đối tượng nghi làm gián điệp cho các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Hiện giới chức Thổ Nhĩ Kỳ đang điều tra liệu hai đối tượng này có liên quan đến vụ giết hại nhà báo Ả Rập Xê Út Jamal Khashoggi hay không.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin.
Hai công dân UAE bị bắt giữ trong cuộc điều tra của các công tố viên Istanbul nhằm vào các đối tượng nghi hoạt động gián điệp ở nước này.
Hiện danh tính hai đối tượng chưa được công khai.
Ngoài thông tin cho biết cả hai từng liên lạc với một cá nhân thuộc diện bị giám sát liên quan đến vụ sát hại nhà báo Khashoggi hồi tháng 10 năm 2000.
Vụ nhà báo Khashoggi, công dân Ả Rập Xê Út bị sát hại tại lãnh sự quán ở Thổ Nhĩ Kỳ cho đến nay vẫn còn nhiều điểm không rõ ràng.
Vụ việc cũng khiến chính quyền Riyadh vấp phải làn sóng chỉ trích từ cộng đồng quốc tế.
Dù nước này luôn khẳng định vụ việc do các đặc vụ ngoài vòng kiểm soát thực hiện.
Thưa quý vị, vừa qua, thương hiệu thời trang nổi tiếng của Mỹ Ralph Lauren vừa mới cho ra mắt dòng áo polo được thiết kế hoàn toàn từ chai nhựa tái chế và nhuộm màu qua quá trình không hề dùng tới nước.
Polo Ralph Lauren cam kết đến năm 2025 loại bỏ 170 triệu chai nhựa là rác trên biển và trên đất liền.
Những chai nhựa sản xuất áo polo này là rác được lượm nhặt tại Đài Loan, Trung Quốc.
Khoảng 12 chai nhựa sẽ sản xuất được một chiếc áo.
Mỗi ngày, chúng tôi đều nhận được thông tin về điều đã xảy ra với tình trạng ấm lên toàn cầu và tình hình trên khắp thế giới.
Nhân viên và khách hàng của chúng tôi đều cảm thấy rằng đây là thời điểm để hành động và tạo ra khác biệt.
Áo polo sản xuất từ chai nhựa này được bán trên trang web ralphlauren.com và các cửa hàng của hãng trên khắp thế giới.
Có cả các sản phẩm dành cho nam và nữ với các màu xanh lá, trắng, xanh dương và xanh nhạt.
Chiếc áo sản xuất từ vật liệu tái chế này có giá thành đắt hơn những dòng sản xuất bằng vải thông thường.
Hiện nay, xu hướng thời trang tái chế đang ngày càng gia tăng trên thế giới với sự ủng hộ của nhiều thương hiệu đình đám.
Một tiến bộ vượt bậc của y học vừa được công bố khi mà các nhà khoa học tại trường đại học Yale của Mỹ cho biết.
Họ đã khôi phục một phần hoạt động của não heo sau khi con vật đã chết nhiều tiếng đồng hồ.
Thành công này là hy vọng lớn trong việc nghiên cứu điều trị bệnh trong tương lai.
Theo các nhà khoa học.
Não heo đã không còn hoạt động sau 4 giờ bị giết mổ.
Tuy nhiên, bằng cách bơm một loại máu nhân tạo đặc biệt vào não, thì một số tế bào não bắt đầu hoạt động trở lại.
Kết quả nghiên cứu này vừa được đăng trên tạp chí Nature của Mỹ.
Các nhà nghiên cứu cho biết thành công này đã mở ra cơ hội cho các liệu pháp điều trị các bệnh như đột quỵ, Alzheimer.
Ngoài ra, nghiên cứu trên cũng được hy vọng sẽ là công cụ để các nhà khoa học nghiên cứu về não trong tương lai.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.